Đội Công nghệ thông tin phòng chống dịch COVID-19 tp Hồ Chí Minh vừa đề xuất thí điểm triển khai ứng dụng kiểm soát cách ly tại nhà tại địa bàn quận 12.
Ứng dụng hỗ trợ giám sát người cách ly thông qua việc giám sát các thông số về thân nhiệt và vị trí của người cách ly theo thời gian thực.
Gửi cảnh báo khi các thông số này vượt ngưỡng cho phép hoặc khi người cách ly tự ý rời khỏi khu vực cách ly.
Thông tin lịch sử di chuyển và thân nhiệt của người cách ly cũng được lưu lại đầy đủ.
Hệ thống gồm phần cứng, đồng hồ đo thân nhiệt, điện thoại và phần mềm quản trị hoạt động trên môi trường Internet.
Người cách ly sẽ đeo đồng hồ đo thân nhiệt.
Thông tin về thân nhiệt của người cách ly sẽ được đồng bộ với điện thoại và dữ liệu về hệ thống máy chủ đặt tại trung tâm dữ liệu thành phố.
Người quản trị sẽ truy cập vào ứng dụng quản lý để theo dõi tình trạng của người cách ly.
Đây là giải pháp của Hội Tinh học thành phố, công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên phát triển công viên phần mềm Quang Trung.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng giải pháp phần mềm Tường Minh.